Vâng ạ, chị Đinh Hạnh ạ, một tuần qua thì Bắc Bộ đã chìm trong giá rét.
Và dự báo ngày hôm nay thì đợt lạnh này sẽ kết thúc.
Không biết tình hình cụ thể của ngày hôm nay như thế nào ạ?
Vâng, đúng như vậy, thông tin rất vui, rất tích cực đó là ngày hôm nay thì.
Sau 9 ngày Bắc Bộ chìm trong những cái đợt không khí lạnh, nhiệt độ giảm sâu.
Thì bắt đầu từ ngày hôm nay thì đợt không khí lạnh này đã kết thúc.
Và mưa cũng không còn nữa, nhiệt độ bước vào chu trình sẽ tăng dần.
Vào ngày hôm nay, ngoài những nơi có địa hình cao như là ở Sapa, Mộc Châu, Cao Bằng, Đồng Văn.
Vẫn còn rét dưới 9 độ C, còn lại khu vực đồng bằng hoàn toàn khô ráo.
Với nhiệt độ phổ biến toàn miền là 18 hai mươi 24 độ C.
Thời tiết này thì hết sức thuận lợi cho việc chúng ta có thể giặt giũ phơi phóng.
Chăn nệm này, ga trải giường, quần áo đại hàn và dọn dẹp nhà cửa chuẩn bị đón Tết.
Hình thái thời tiết đẹp này thì cũng diễn ra đối với cả Bắc Trung Bộ.
Ngày hôm nay thì sẽ dứt mưa, nắng ấm đồng loạt, nhiệt độ đều cao trên 21 độ C.
Và về phía nam miền Trung thì thời tiết càng dễ chịu hơn nữa.
Riêng Nam Bộ nắng mạnh và nóng cục bộ, nhiệt độ từ 31 đến 33 độ C.